Đưa ra là do các hộ gia đình này chỉ được vay tối đa 80% vốn đầu tư và phải chấp nhận ít nhất 3 năm không có nguồn thu trong khi chờ vụ đầu của cà phê mới.
Vì vậy đến nay Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới chỉ giải ngân được hơn 120 tỷ đồng cho vay tái canh.
Một con số khiêm tốn so với nguồn vốn 3.000 tỷ mà ngân hàng đã chuẩn bị cho chương trình tái canh.
Trong cái thời gian cái vườn cây cơ bản đó, trồng cơ bản 3 năm đầu đó, trồng mới rồi đến thời kỳ cơ bản rồi đến thời kỳ kinh doanh. Vậy.
Trong 3 năm đầu là của vườn cây mới cộng 2 năm cải tạo đất là 5 năm.
Trong 5 năm đó thì nguồn thu hộ sản xuất họ không có nguồn thu để mà họ là chi tiêu thiết yếu trong cuộc sống của họ.
Nên là hiện tại là bà con hộ sản xuất thường là cải tạo, rồi thường là tái canh ở cái diện nhỏ.
Chưa làm được là hoàn toàn theo tính hệ thống mà đang làm cuốn chiếu từ khu vực.
Việc tái canh cây cà phê là chủ trương đúng đắn của các cấp ngành nhằm thay thế diện tích cà phê già cỗi, năng suất thấp.
Tiến đến ổn định sản lượng, nâng cao chất lượng vì sự phát triển bền vững của ngành cà phê Đắk Lắk.
Vì vậy, các bộ ngành trung ương và địa phương cần tìm giải pháp nhằm giải tỏa áp lực cho bà con, giúp bà con mạnh dạn đầu tư vào tái canh cây cà phê.
Mùa đông năm nay, theo dự báo sẽ xuất hiện nhiều đợt rét đậm rét hại.
Ở vùng núi cao có thể xuất hiện băng giá, sương muối.
Chính vì vậy, để bảo vệ đàn gia súc, các huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái đã và đang tích cực chỉ đạo nhân dân trồng các loại cây vụ đông.
Bảo đảm thức ăn cho gia súc, đồng thời thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho gia súc.
Rút kinh nghiệm sau đợt rét đầu năm 2018 đã làm gần 400 con gia súc bị chết do đói rét.
Những ngày này, bà con nông dân ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đang làm một lúc ba việc quan trọng của nhà nông.
Đó là thu hoạch lúa mùa, trồng cây vụ đông và tích chữ thức ăn xanh cho gia súc.
Trước đây, gia đình tôi chưa biết tận dụng các loại cây nông nghiệp làm thức ăn cho gia súc.
Nhưng được các cơ quan chuyên của huyện hỗ trợ giống cây trồng và được cán bộ xã tích cực tuyên truyền vận động.
Nên gia đình tôi đã biết trồng cỏ voi, ngô thu đông để làm thức ăn cho gia súc.
Do đó nhiều năm qua, gia đình đã hạn chế tình trạng gia súc chết rét trong mùa đông.
Mù Cang Chải là huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái có thế mạnh về chăn nuôi đại gia súc quy mô lớn.
Ở thời điểm này, các xã trên địa bàn huyện đang tập trung tuyên truyền, vận động và hướng dẫn nhân dân ở các bản.
Chuẩn bị đầy đủ các loại thức ăn dự trữ cho gia súc như dơm, thân cây ngô, cỏ voi.
Nhằm đáp ứng đủ thức ăn cho gia súc khi mùa đông đến.
Ủy ban huyện đã chỉ đạo xây dựng kế hoạch để làm.
Mới chuồng trại và tu sửa cái hệ thống chuồng.
Kết quả trong năm nay đã thực hiện làm mới được 462 cái trên 1.100 cái chuồng.
Và đã trồng được 77 hectare cỏ trên 50 hectare theo kế hoạch.
Song song việc đó nữa thì là chỉ đạo khi mà lúa vụ mùa đã chín.
Tức là thời điểm tháng cuối tháng 9 và đầu tháng 10.
Chỉ đạo cái việc thu gom cái rơm rạ sau thu hoạch của lúa vụ mùa.
Và những cái sản phẩm phụ của nông nghiệp, ví dụ như là thân lá cái ngô của vụ thu đông.
Trong cái kế hoạch trồng 800 ha thì là để đảm bảo cái dự trữ cho cái thức ăn trong gia súc trong cái vụ đông này.
Hiện nay tổng đàn gia súc của tỉnh Yên Bái đạt gần 600.000 con.
Để bảo vệ đàn gia súc lớn trong mùa đông giá rét.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn của địa phương.
Đã chỉ đạo đội ngũ cán bộ khuyến nông, chăn nuôi thú y, hướng dẫn bà con áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Như không thả rông gia súc khi nhiệt độ xuống thấp, thực hiện các mô hình ủ chua sản phẩm phụ của trồng trọt.
Tiêm đầy đủ các loại vaccine phòng chống dịch bệnh cho gia súc.
Tiếp theo chương trình, thức ăn đường phố, bài học sau những vụ ngộ độc.
Niềm vui AFF Cup 2018 tràn ngập khắp cả nước.
Sáng nay 7 tháng 12, Tổ chức Phụ nữ Liên Hợp Quốc phối hợp cùng Hội đồng Doanh nghiệp nữ Việt Nam.
Tổ chức diễn đàn doanh nghiệp hỗ trợ các nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ, gọi tắt là WEP.
Diễn đàn là cơ hội cho cộng đồng doanh nghiệp tìm hiểu về các lợi ích của việc tạo ra môi trường làm việc bình đẳng.
Thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm thực tế của Việt Nam.
Làm quen với các nguyên tắc và công cụ thúc đẩy bình đẳng giới.
Theo nghiên cứu của McKinsey, phụ nữ đóng vai trò bình đẳng trong thị trường lao động.
Có thể giúp GDP hàng năm của toàn cầu tăng thêm tới 28.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
Tại Việt Nam, phụ nữ chiếm 48% tổng lực lượng lao động của cả nước.
Tuy nhiên, còn nhiều rào cản ảnh hưởng tới sự tham gia và tiếp cận bình đẳng của phụ nữ tới các cơ hội kinh tế.
Như tình trạng phụ nữ thường chịu trách nhiệm về công việc chăm sóc không được trả lương.
Khoảng cách về giới trong thu nhập cũng như thiếu hụt trong bảo trợ xã hội và bảo hiểm sức khỏe.
Trong doanh nghiệp tư nhân, phụ nữ ít có khả năng được thăng chức và có khuynh hướng bị thụt lùi trong phát triển sự nghiệp.
Trong bối cảnh này, các nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ WEP là cơ hội để thu hẹp các khoảng cách giới.
Hiện tại bằng cách nâng cao nhận thức của các doanh nghiệp và lồng ghép giới trong quản trị doanh nghiệp.
Cũng tại diễn đàn, các quản lý điều hành cấp cao, tổng giám đốc các doanh nghiệp, đại diện các công ty.
Đã cam kết ủng hộ các nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ.
Trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 12, Hội nghị Y sinh học châu Á lần thứ tư với chủ đề.
Y sinh học thế kỷ 21, tầm nhìn Á Châu diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Hội nghị lần này do khoa Y Dược thuộc Đại học Đà Nẵng đăng cai tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam.
Hội nghị thể hiện một bước ngoặt về đóng góp của Việt Nam trong lĩnh vực nghiên cứu.
Y sinh học thế giới.
Hội nghị thu hút hơn 200 đại biểu đến từ các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Đặc biệt có sự tham gia của 25 giáo sư tiến sĩ, chuyên gia trong nước và quốc tế đến từ các nước.
Và vùng lãnh thổ gồm Thái Lan, Malaysia, Philippines, Hồng Kông, Nhật Bản, Đức, Israel.
Tại đây, các nhà khoa học báo cáo về những tiến bộ mới nhất trong nghiên cứu y khoa liên quan đến các bệnh lý.
Ung thư, béo phì, tiểu đường, loãng xương, thụ tinh nhân tạo và một số nghiên cứu tiêu biểu.
Như nghiên cứu gen gây ung thư gan, nghiên cứu dùng kỹ thuật biên tập gen để điều trị ung thư.
Đây có những nhà khoa học, những nhà nghiên cứu từ các nước tiên tiến như là Đức, Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân.
Và mang đến nhiều cái chủ đề nghiên cứu về khoa rất là thú vị và rất là mới.
Đặc biệt những cái công trình nghiên cứu về gen trong ung thư, về điều trị vô sinh, về loãng xương.
Và các bước nghiên cứu về y học cổ truyền.
Thế thì tôi mong muốn rằng cái hội nghị này mang đến cho các nhà khoa học, các nhà y học.
Cũng như các bác sĩ, các em sinh viên những cái chủ đề mới đó để cho chúng ta càng ngày càng nắm bắt được.
Những kỹ thuật, những kiến thức và những cái nghiên cứu mà hiện bây giờ chúng ta còn thiếu rất nhiều.
tôi đánh giá cao về hội nghị lần thứ tư này với hơn một trăm linh nghiên cứu đã được tuyển chọn cho báo cáo
Về hội nghị lần thứ tư này, với hơn 100 nghiên cứu đã được tuyển chọn cho báo cáo trong hội nghị.
Và khoảng phân nửa nghiên cứu là của các nhà khoa học Việt Nam.
Chính các công trình nghiên cứu này đánh dấu sự đóng góp đáng kể cho nghiên cứu y sinh học trên thế giới.
Tôi cũng nhận thấy sinh viên y khoa của Việt Nam ham học hỏi và có kiến thức tốt.
Sự kiện tổ chức tại đây là cơ hội rất tốt cho các sinh viên y khoa.
Hội nghị là một trong những hoạt động của Liên hội Y sinh học Á Châu.
Liên hội được 12 trường đại học hàng đầu châu Á sáng lập, trong đó ở Việt Nam Đại học Đà Nẵng là một thành viên.
Các hội nghị được tổ chức thường niên nhằm góp phần cải thiện sức khỏe con người qua hợp tác nghiên cứu khoa học.
Và kết nối các nhà nghiên cứu y học lâm sàng và kỹ thuật y sinh.
Liên tiếp những vụ ngộ độc xảy ra trong thời gian qua đã gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về tình trạng sử dụng nguồn thực phẩm bẩn, chế biến kém vệ sinh trong các bữa ăn hàng ngày.
Tuy nhiên, những gì đang diễn ra trên thực tế tại các hàng ăn, quán ăn đường phố cho thấy.
Không có gì bảo đảm việc ngộ độc sẽ chẳng tái diễn.
Người ta lại tiếp tục đặt câu hỏi liệu nghị định đổi mới về xử phạt vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có thực sự mang lại hiệu quả?
Một cửa hàng kinh doanh thức ăn nằm trên địa bàn quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Tay trần chế biến, thực phẩm đựng trong xô, chậu đặt dưới nền nhà.
Nhưng đây là những gì ở bên trong cửa hàng. Còn nhìn từ bên ngoài thì thức ăn vẫn rất bắt mắt.
Trên thực tế thì tình trạng này diễn ra rất phổ biến, thậm chí một số nơi.
Cách sơ chế thực phẩm còn bẩn hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, người ăn vẫn cứ ăn, người bán vẫn cứ bán.
Và ngộ độc hẳn là chuyện chẳng có gì đáng ngạc nhiên.
Bây giờ mình ra ngoài đường ở đâu cũng có, ở chỗ nào mình cũng có hết.
Thì mình cảm thấy đói hay thích thì mình cứ ghé vô mình ăn thôi.
Nó nhiều món lắm, bây giờ ra mì cay rồi trứng gà nướng, các cái bây giờ mình ăn rất là dễ ăn.
Nhưng giới trẻ giờ cũng rất là thích.
Đó là chưa nói đến nguồn nguyên liệu được thu mua để chế biến thức ăn.
Thời tiết ở nhiều địa phương hiện biến đổi thất thường.
Thực phẩm ở các khu vực chợ không qua kiểm dịch rất khó để bảo đảm chất lượng.
Dễ bị ôi thiêu, nảy sinh vi khuẩn gây bệnh nếu không bảo quản tốt.
Chúng tôi nhận thấy một điểm rằng là nếu mà an toàn thực phẩm mà vẫn còn những cái vấn đề nhỏ lẻ.
Những cái cơ sở nhỏ lẻ với những quy mô như vậy, trong hộ dân như vậy thì vô cùng khó.
đấy là cái nguồn nguyên liệu
Nguồn nguyên liệu đầu tiên để có thể tạo ra các cái sản phẩm thực phẩm ở các khâu tiếp theo.
Bản thân các cái trách nhiệm của các cái người sản xuất kinh doanh mà không thực hiện nghiêm túc.
Mà không có sự thêm vào đó, không có cái sự quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì không có thể bộ ngành nào hoặc cơ quan nào có thể giải quyết được.
Những vụ ngộ độc liên tiếp thời gian qua như một hồi chuông cảnh tỉnh cho người tiêu dùng lẫn người kinh doanh.
Thời điểm cuối năm, khi nguồn hàng thực phẩm bắt đầu gia tăng để phục vụ cho nhu cầu tiêu thụ.
Thì song song với việc tăng cường kiểm tra, quản lý của các cơ quan chức năng.
Người dân nên chủ động bảo vệ sức khỏe cho bản thân, tránh mua, sử dụng thực phẩm không bảo đảm về nguồn gốc.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm sáng nay thì cảm xúc của người hâm mộ trước việc đội tuyển Việt Nam.
Giành quyền vào chơi trận chung kết AFF Cup 2019.
Vẫn đọng lại như đêm qua. Ngay sau trận đấu, hàng chục nghìn cổ động viên đã đổ ra đường để ăn mừng điều này.
Mời quý vị và các bạn cùng xem lại những khoảnh khắc ấn tượng của các cổ động viên trong tối ngày 6 tháng 12.
Với một chiến thuật hợp lý ở trận bán kết lượt về, Việt Nam lại tiếp tục giành chiến thắng trước Philippines.
Cùng tỷ số như trận lượt đi.
Tuyển Việt Nam đã thắng Trung Quốc với tổng tỷ số 4-2 và giành vé vào chung kết gặp Malaysia.
Sau 90 phút cổ vũ hết mình cho đội tuyển Việt Nam.
Hàng chục nghìn cổ động viên đã ùa ra đường để ăn mừng chiến thắng 2-1 của đội tuyển nước nhà.
Mọi ngả đường dồn về Hồ Gươm, Hà Nội, chật cứng người hâm mộ với cờ đỏ sao vàng.
Tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố mang lại cảm xúc đặc biệt cho những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Quả thực kết quả mà các chàng trai đội tuyển Việt Nam có được đã làm nức lòng người hâm mộ nước nhà.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại là một đêm trắng nghẹt thở trong niềm vui.
Còn tại Hải Dương, hàng nghìn cổ động viên cũng đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Các tuyến phố như Trần Hưng Đạo, Phạm Hồng Thái, Phạm Ngũ Lão đều chật kín.
Khiến cho người và phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển được.
Tại quảng trường Độc Lập, cờ đỏ sao vàng ngập trời, trong niềm hân hoan tràn đầy sự phấn khích.
Các cổ động viên liên tục hô vang Việt Nam muôn năm, Việt Nam vô địch.
Ai cũng hy vọng và mong muốn đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam sẽ lập nên kỳ tích.
Trong trận chung kết khi gặp đội tuyển bóng đá quốc gia Malaysia.
Trong khi đó tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hàng nghìn người hâm mộ cũng đã tập trung tại trung tâm ngã sáu của thành phố.
Để cùng tận hưởng niềm vui sau chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Với kỳ vọng đội tuyển sẽ giành chiến thắng ở lượt trận chung kết.
Để mang vinh quang về cho Tổ quốc và thỏa niềm khao khát danh hiệu vô địch khu vực Đông Nam Á của người hâm mộ.
Đoàn người hâm mộ cùng cờ đỏ sao vàng diễu hành trên các tuyến đường chính.
Như Nguyễn Tất Thành, Phan Bội Châu, Phan Châu Trinh, Lê Duẩn.
Trong không khí tưng bừng, náo nhiệt và bảo đảm trật tự.
Người dân tỉnh Thừa Thiên Huế có mệnh danh là ngủ sớm.
Nhưng đêm qua cũng là một đêm không ngủ khi đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Một lần nữa đánh bại đội tuyển Philippines để giành quyền vào chơi trận chung kết AFF Cup 2019.
Hàng vạn người hâm mộ đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Đoàn người và xe nhộn nhịp reo mừng ở khu vực quảng trường Trung.
Rồi tản dần ra các trục đường lớn ở trung tâm thành phố.
Theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đến quá nửa đêm, thành phố Huế vẫn ngập tràn âm thanh vui mừng và phấn khích của các cổ động viên.
Trong phần tin quốc tế, OPEC hoãn đưa ra kế hoạch cắt giảm sản lượng. COP24 nêu cảnh báo mới về hậu quả biến đổi khí hậu.
Các thành viên của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC kết thúc hội nghị diễn ra ở Viên Áo.
Mà chưa đưa ra kế hoạch về cắt giảm sản lượng.
Quyết định này được trì hoãn cho đến khi các nước OPEC gặp chính thức các nhà xuất khẩu dầu ngoài OPEC vào ngày 7 tháng 12.
Sau cuộc họp diễn ra ngày 6 tháng 12, Bộ trưởng Năng lượng của Ả Rập Xê Út Khalid Al-Falih cho biết.
opec cần ngay vào ngày sáu tháng mười hai
quốc gia sản xuất dầu lớn không thuộc OPEC, cùng tham gia việc cắt giảm sản lượng dầu.
Cũng theo ông Al-Falih, các nước OPEC và ngoài OPEC có thể sẽ công bố quyết định cuối cùng vào tối 7 tháng 12.
Sau khi kết thúc hội nghị.
Trước đó, Reuters đưa tin OPEC có thể cắt giảm 1 triệu thùng một ngày.
Nếu Nga đồng ý cắt giảm 150.000 thùng một ngày trong số đó.
Trong trường hợp Nga giảm sản lượng 250.000 thùng một ngày.
Thì tổng số cắt giảm tính cả OPEC là 1,3 triệu thùng một ngày.
Trong khi đó, đại diện Iran tại OPEC cho biết.
Tổ chức này đã đạt được sự đồng thuận nhất định.
Nhưng cũng cho biết Iran, Libya, Nigeria và Venezuela.
Là những nước không đồng ý với thỏa thuận cắt giảm sản lượng.
Quan chức này cũng bác bỏ khả năng Iran rời OPEC sau quyết định của Qatar.
Ngày 6 tháng 12, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro thông báo.
Đã đạt được thỏa thuận với Nga về việc tiếp nhận khoản đầu tư trị giá 6 tỷ đô la Mỹ.
Vào các lĩnh vực dầu mỏ và khai khoáng.
Trong đó có 1 tỷ đô la Mỹ được đầu tư.
Cho các hoạt động khai thác vàng.
Tổng thống Maduro cho biết các hợp đồng đầu tư trong lĩnh vực dầu mỏ.
Sẽ tập trung vào công ty liên doanh giữa hai nước.
Với mục tiêu nâng sản lượng khai thác dầu đang bị sụt giảm của nước này.
Theo tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Sản lượng khai thác của Venezuela đã lao dốc từ mức 3,2 triệu thùng một ngày.
Xuống còn 1,1 triệu thùng một ngày trong một thập kỷ qua.
Tổng thống Maduro cũng đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Nga Putin.
Trong đó hai bên khẳng định sự cần thiết.
Có một thế giới đa cực, đồng thời phản đối mạnh mẽ.
Những biện pháp trừng phạt của Mỹ nhằm vào quốc gia Nam Mỹ này.
Chính phủ Nga cũng cam kết cung cấp cho Venezuela khoảng 600.000 tấn ngũ cốc.
Vào năm 2019, qua đó giúp cho nước này đối phó với cuộc khủng hoảng lương thực.
Trong khuôn khổ hội nghị của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu năm 2018.
Gọi tắt là COP 24, đang diễn ra tại thành phố Katowice, Ba Lan.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố một báo cáo đặc biệt.
về mối liên hệ giữa các nước
Giữa biến đổi khí hậu và sức khỏe con người.
Theo Tổng Giám đốc WHO, hiện đã có bằng chứng rõ ràng cho thấy.
Biến đổi khí hậu gây tác động nghiêm trọng đến sức khỏe và đời sống con người.
Biến đổi khí hậu đe dọa đến không khí sạch, nước uống bảo đảm.
Thức ăn đủ dinh dưỡng và nơi ở an toàn, những nhu cầu căn bản của con người.
Biến đổi khí hậu cũng đồng thời hủy hoại các tiến bộ về chăm sóc sức khỏe trên toàn cầu.
WHO ước tính tiếp xúc với không khí ô nhiễm khiến 7 triệu người chết hàng năm.
Gây ra tổn thất phúc lợi lên tới 5.110 tỷ đô la Mỹ trên toàn cầu.
Chính vì lẽ đó, hành động quyết liệt chống biến đổi khí hậu có thể sẽ cứu sống rất nhiều người.
Và tiết kiệm rất nhiều ngân quỹ.
WHO nhận định lợi ích kinh tế đạt được từ việc cải thiện sức khỏe con người có được.
Sẽ lớn gấp đôi so với mức chi phí bỏ ra để giải quyết tình trạng ấm lên của trái đất.
Và chống ô nhiễm không khí.
Ngày 6 tháng 12, Hội đồng châu.
Âu EC đã thông qua quan điểm đàm phán về các biện pháp mới.
Nhằm ngăn chặn việc phổ biến những nội dung mang tính khủng bố trên mạng Internet.
Bộ trưởng Nội vụ Áo, nước hiện giữ chức chủ tịch luân phiên EU, đánh giá thông tin mang nội dung khủng bố trên mạng.
Đã đóng vai trò quan trọng trong hầu hết các cuộc tấn công khủng bố xảy ra tại châu Âu.
Nhiệm vụ của EU là phải bảo vệ công dân của mình một cách hiệu quả nhất có thể.
Thỏa thuận được thông qua cho phép EU gửi tín hiệu mạnh mẽ đến các nhà mạng Internet.
Về tính cấp bách của việc giải quyết vấn đề này.
Các biện pháp đề xuất trên sẽ được áp dụng cho các nhà cung cấp dịch vụ lưu trữ dữ liệu.
Đang triển khai tại EU, cho dù họ có cơ sở chính tại các quốc gia thành viên hay không.
Các nhà cung cấp này sẽ phải xóa những nội dung khủng bố.
Hoặc vô hiệu hóa quyền truy cập trong vòng một giờ sau khi nhận được lệnh xóa của chính quyền.
Nếu nhà cung cấp dịch vụ lưu trữ nào không tuân thủ.
Có thể phải chịu mức phạt tới 4% tổng doanh thu của năm trước đó.
Ngày 6 tháng 12, Thượng viện và Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật chi tiêu ngắn hạn.
Nhằm ngăn đóng cửa một phần chính phủ Mỹ trong vòng 2 tuần.
Việc thông qua dự luật này giúp nhiều cơ quan liên bang.
Bao gồm Bộ Nông nghiệp, Bộ Ngoại giao và Bộ An ninh Nội địa.
Tránh bị đóng cửa do hết ngân sách hoạt động tới ngày 21 tháng 12.
Trong thời gian từ nay tới khi dự luật vừa được thông qua hết hạn.
các nhà lập pháp cả hai đảng dân chủ và cộng hòa trong quốc hội mỹ

Trong Quốc hội Mỹ sẽ tiếp tục đàm phán.
Nhằm giải quyết những bất đồng đối với dự luật phân bổ ngân sách.
Cho Bộ An ninh Nội địa với khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Để xây dựng bức tường biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Theo đề nghị của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
và thông qua dự luật phân bổ ngân sách cho tài khoá hai nghìn mười chín
Theo đề nghị của thượng nghị sĩ Richard Shelby.
Số tiền tài trợ cho việc xây dựng bức tường biên giới.
Sẽ được phân bổ trong vòng 2 năm.
Tuy nhiên, các nghị sĩ Đảng Dân Chủ cho rằng đây là đề xuất không khả thi.
Hạ nghị sĩ Dân chủ Nita Lowey tuyên bố đây là một khoản chi lãng phí quá lớn.
Đầu năm nay, chính phủ Liên bang Mỹ đã hai lần đóng cửa trong vòng 3 tuần.
Cũng vì phe Dân Chủ và Cộng hòa tại Thượng viện.
Không thể đạt thỏa thuận chung trong vấn đề nhập cư.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại